Tỉnh Cà Mau đã cho phép khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau mở cửa đón khách trở lại kể từ ngày 29 tháng.
Tuy nhiên, đơn vị phải bảo đảm các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh như là đeo khẩu trang.
Thường xuyên rửa tay bằng nước diệt khuẩn và không tổ chức các hoạt động sự kiện tập trung.
Từ 30 người trở lên trong khu du lịch.
Trong thời gian qua, khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau đã thu hút ngày càng đông khách du lịch.
Trong nước và quốc tế đến tham quan, trải nghiệm, khám phá, mang lại nguồn thu rất lớn cho địa phương.
Thuận lợi về giao thông đường bộ, đường sông và đường biển, cùng với nhiều công trình trọng điểm.
Khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Phấn đấu đến năm 2025, thu hút 1 triệu lượt khách, doanh thu đạt 2 tỷ đồng.
Đến năm 2030, thu hút 2 triệu lượt khách, doanh thu đạt 5 tỷ đồng.